Môi trường đầu tư hiện đang có nhiều chuyển biến và tạo ra niềm tin cho các doanh nghiệp.
Đây là nhận định được đưa ra tại hội nghị phân tích chỉ số cạnh tranh cấp tỉnh PCI năm 2015.
Và đánh giá tình hình thực hiện cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh 5 năm 2014-2018 trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Qua 5 năm thực hiện nghị quyết số 19 của Chính phủ gắn với nâng cao chỉ số PCI của thành phố.
Chất lượng việc giải quyết thủ tục hành chính theo cơ chế một cửa, một cửa liên thông.
Và dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và mức độ 4 của Cần Thơ được nâng cao.
Thủ tục thuế hải quan được cắt giảm, đăng ký doanh nghiệp qua mạng điện tử quốc gia được vận hành hiệu quả.
Đáp ứng được yêu cầu dịch vụ công mức độ 4, môi trường đầu tư kinh doanh được cải thiện, giảm thời gian và chi phí hành chính.
Trong năm 2018, toàn thành phố Cần Thơ đã cấp mới đăng ký kinh doanh cho 1.335 doanh nghiệp các loại hình.
Nâng tổng số doanh nghiệp đang hoạt động trên địa bàn là 7.749 doanh nghiệp, đạt bình quân 5,47 tỷ đồng một doanh nghiệp.